Kiểm tra, nhưng đối tượng không chấp hành, đồng thời tăng ga tông thẳng vào tổ cảnh sát đang làm nhiệm vụ, khiến Trung sĩ Võ Duy Khánh bị thương nặng và tử vong sau khi được cấp cứu tại bệnh viện. Tại cơ quan công an, Nguyễn Ngọc Chiến, đối tượng gây ra vụ tai nạn, đã khai nhận.